Sau một năm thực hiện việc tiếp nhận chuyển giao từ nhà đầu tư tư nhân về nhà nước nắm cổ phần chi phối.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công ty Cổ phần Cảng Quy Nhơn đã có nhiều đổi mới và đạt được nhiều thành quả đáng trân trọng.
Ngày 29 tháng 6 năm 2019, Cảng Quy Nhơn chính thức về lại mô hình nhà nước nắm cổ phần chi phối.
Ngay sau khi tiếp nhận, Hội đồng Quản trị của cảng đã xác định quyết tâm thực hiện vượt mức kế hoạch.
Do Đại hội đồng cổ đông năm 2019 thông qua.
Nhờ các giải pháp tổng thể, năm 2019, tổng doanh thu của cảng đạt 812,8 tỷ đồng, tăng 11,6% so với năm 2018.
Sản lượng hàng hóa thông qua cảng đạt hơn 9,1 triệu tấn, tăng 9,5% so với năm 2018.
Mức tiền lương bình quân cho người lao động là 13,2 triệu đồng một tháng, tăng 8% so với năm 2018.
Công ty cổ phần đã được trở về với nhà nước thì tôi cảm thấy rằng là cảng đã dành cho tôi một cái sự yêu ái đặc biệt.

6 tháng đầu năm 2020, mặc dù ảnh hưởng nghiêm trọng của COVID-19.
Tuy nhiên, với nhiều nỗ lực, sản lượng hàng hóa qua cảng đạt hơn 5,2 triệu tấn, tăng 12% so với cùng kỳ năm 2017.
Dự kiến doanh thu khai thác và dịch vụ đạt 421 tỷ đồng, tăng 4% so với cùng kỳ năm 2022.
Cảng Quy Nhơn phấn đấu đạt 10 triệu tấn thông qua cảng.
Trong năm 2020 đến năm 2025 đạt sản lượng hàng hóa thông qua cảng ở mức 14 đến 15 triệu tấn một năm. Ngày.
Tháng 6 năm 2020, lần đầu tiên cảng là thiết lập được một tuyến tàu đi của hãng tàu SITC đi thẳng Đông Bắc Á.
Đây là lần lịch sử là đầu tiên cảng Quy Nhơn có tuyến đi thẳng.
Đây là một trong những cái điểm nhấn của cảng trong cái hoạt động sản xuất đầu năm nay.
Với sự quan tâm đầu tư của Tổng công ty Hàng hải Việt Nam và tạo điều kiện của tỉnh Bình Định.
Thời gian tới, cảng Quy Nhơn phấn đấu trở thành cảng có quy mô lớn, đầu mối trung chuyển và trung tâm giao thương kinh tế của miền Trung Tây Nguyên, khu vực tiểu vùng sông Mekong.